Lưu Quang Vũ, Xuân Quỳnh, đôi vợ chồng nghệ sĩ duy nhất ở Việt Nam cho đến lúc này cùng được nhận giải thưởng Hồ Chí Minh.
Dù không may mất sớm, nhưng cả hai đã kịp để lại nhiều di sản văn chương và tinh thần cho thế hệ sau này.
Để tưởng nhớ hai cố nghệ sĩ tài hoa này, tuần lễ mang tên Xuân Quỳnh, Lưu Quang Vũ, Mây Trắng vẫn bay về hiện đang được tổ chức tại Hà Nội.
Nơi thu sang, mây trắng vẫn bay về, được lấy cảm hứng từ tinh thần và di sản thơ của hai cố nhà thơ Xuân Quỳnh, Lưu Quang Vũ.
Dự án được thực hiện bởi những người hâm mộ, từ đóng góp cá nhân và ủng hộ của công chúng.
Sự kiện được bảo trợ bởi Ơ Kìa Hà Nội Artspace và là dự án phi lợi nhuận nhằm kết nối cộng đồng với nghệ thuật, kết nối nghệ sĩ với công chúng.
Ý tưởng về việc đó đến rất là nhanh.
Sau một cái chuyến.
Có cơ hội được thăm cái căn nhà 6 mét vuông của anh Vũ và chị Quỳnh, và hôm đấy tôi đã trải qua một cái cơn chấn động và tôi nghĩ rằng là mình phải làm một cái gì đó.
Thế và sau đó thì chúng tôi làm một cái đêm thơ.
Nhưng mà kết thúc cái đêm thơ đấy thì chúng tôi nhận ra rằng cái tinh thần trong thơ của Lưu Quang Vũ và trong thơ của Xuân Quỳnh.
Nó xứng đáng để chúng tôi cùng nhau truyền cái cảm hứng cho nhau trong sáng tác và xe sẽ chứ cho ngày 29 tháng 8, cho cái tuần lễ 29 tháng 8 này.
Cũng là cái.
Kỷ niệm cái ngày mất của anh chị thì nó đã sinh ra là bởi vì mong muốn ấy, kéo dài và nối dài cái tinh thần và di sản văn chương của anh chị.
Đây là chuỗi sự kiện văn hóa nghệ thuật bao gồm các hoạt động văn chương, mỹ thuật, điện ảnh, âm nhạc.
Trong đó có các sáng tác, buổi diễn, triển lãm, tọa đàm đều được lấy cảm hứng từ các tác phẩm và tinh thần của hai nhà thơ tài hoa.
Tuần tưởng nhớ Xuân Quỳnh, Lưu Quang Vũ được khai mạc bằng triển lãm tranh tượng Xe sẽ chứ.
Vào sáng nay ngày 25 tháng 8, với sự góp mặt của 11 nghệ sĩ. Ý tưởng chủ đạo của triển lãm là các tác phẩm được sáng tác.
Chọn lọc dựa trên nguồn cảm hứng từ di sản văn chương và tinh thần của Xuân Quỳnh và Lưu Quang Vũ.
Nghĩ về hai tác giả, nhà thơ, nhà biên kịch của một cái thời đấy thì rất là hứng khởi.
Cái sự ngưỡng mộ họ.
Nó lớn lắm.
Và mình cũng dành thời gian rất là tâm huyết để vẽ cái bức tranh của mình tương tác với cả cái đời sống văn chương nghệ thuật của họ.
Theo ban tổ chức, đêm sự kiện chính sẽ diễn ra vào tối ngày 29 tháng 8.
Với sự tham gia của các nghệ sĩ và khách mời đến từ các ngành nghệ thuật khác nhau như văn học, sân khấu, âm nhạc, điện ảnh, mỹ thuật.
Ngoài ra, tuần lễ tưởng nhớ hai cố nghệ sĩ Xuân Quỳnh, Lưu Quang Vũ từ.
Nay đến hết ngày mùng 1 tháng 9 còn có nhiều hoạt động khác như trình chiếu bộ phim tài liệu Lưu Quang Vũ Xuân Quỳnh gửi lại.
Đêm nhạc thể nghiệm Vũ và Mưa giới thiệu các sáng tác của nghệ sĩ Chí Minh lấy cảm hứng từ các bài thơ mưa của Lưu Quang Vũ.
Đêm guitar cổ điển Vườn trong phố.